Chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Do không tìm được đối thủ, một nhóm thanh niên chặn người đi đường rồi dùng vỏ chai thủy tinh, tuyếp sắt đánh đập gây thương tích.
Công an quận Tây Hồ, Hà Nội đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng Vũ Minh Nghĩa, Nguyễn Văn Trung, Vũ Thanh Tùng, Trần Khánh Duy.
Cùng sinh năm 2005, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội và làm rõ 5 đối tượng liên quan đến vụ dùng hung khí gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó do mâu thuẫn trên mạng xã hội với nhóm của Trần Mạnh Cường chưa xác định nhân thân.
Vũ Minh Nghĩa tập trung nhóm bạn rủ nhau đi tìm gặp nhóm của Cường để đánh nhau.
Cả nhóm của Nghĩa đi trên 11 xe máy mang theo 6 tuyếp sắt đầu gắn dao nhọn, hai két vỏ chai thủy tinh các loại, một dao tông.
Khi đi trên đường tìm nhóm của Cường đến đoạn đường Võ Chí Công và Nguyễn Hoàng Tôn thuộc đường Xuân La.
Thấy ba người đi xe máy dù không hề quen biết nhưng cả nhóm đã tấn công các nạn nhân.
Sau khi hành hung các nạn nhân, cả nhóm phân công nhau đi phi tang và cất dấu hung khí.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt khoảng 1,3 tỷ đồng trong quá trình làm thủ tục để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Một cán bộ địa chính xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong thời gian làm công chức địa chính tại Ủy ban Nhân dân xã Lộc Thành.
Quá trình làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hai hộ dân, Nông Thị Thu Huyền sinh năm 1980 với vai trò là công chức địa chính xã.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã thi hành lệnh bắt tạm giam Trần Văn Định sinh năm 1973, chú xã Lộc Thành, Bảo Lâm để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị can Định được xác định có vai trò đồng phạm liên quan trong vụ án này.
Cơ quan chức năng huyện Bảo Lâm cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc và nhà riêng của bị can Huyền và Định để thu thập các tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian gần đây, tình trạng mua bán các loại giấy tờ giả mạo tài liệu của cơ quan tổ chức diễn biến khá phức tạp.
Việc làm giả các loại giấy tờ trên càng ngày càng tinh vi và giá thành bán ra khá rẻ nên không ít đối tượng đã tìm mua để phục vụ cho mục đích lừa đảo.
Trong 10 tháng đầu năm, cơ quan an ninh.
Điều tra Công an tỉnh Bình Định đã khởi tố 9 vụ với 25 bị can phạm tội sử dụng con dấu hoặc là tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Vào ngày 7 tháng 10 năm 2022, Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thị Thảo Hiếu.
Sinh năm 1988, ở phường Tam Quan, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.